người ta nói là rất dễ xảy ra những khủng hoảng giữa đời
cái định nghĩa của khủng hoảng là sự mâu thuẫn bên trong

Thoát khỏi tình trạng rơi vào khủng hoảng tâm lý ở lứa tuổi trung niên. Ngay sau đây.
vậy thì nguyên nhân nào dẫn đến những khủng hoảng ở lưới tuổi này
Thế nào ạ? Tuổi trung niên ấy, thì theo như ngành khoa học tâm lý có chia ra là hai giai đoạn, từ 40 cho đến 50 và từ 50 đến 60. Và ở cái giai đoạn đầu ấy thì người ta nói là rất dễ xảy ra những cái khủng hoảng giữa đời. Cái định nghĩa của khủng hoảng đấy là sự mâu thuẫn bên trong, sự đấu tranh giữa các cái cảm xúc, giữa các nội tâm, và nó dẫn đến cái việc là người ta chưa hề giải quyết được thì nó là khủng hoảng. Vậy thì cái nguyên nhân nào dẫn đến những cái cuộc khủng hoảng ở cái lứa tuổi này? Cái này nó là sự phát triển, nó là quy luật phát triển thôi.
Nó cũng giống như là khi chúng ta chuyển tiếp từ giai đoạn trẻ con sang giai đoạn người lớn.
Có cái giai đoạn gọi là vị thành niên ấy.
Cái tuổi tuổi tuổi vị thành niên, đúng không ạ?
Thì ở đây cái giai đoạn trung niên nó là cái giai đoạn bản lề để chuyển tiếp từ trẻ sang già.
Và chính vì vậy cho nên là họ có một cái cuộc đấu tranh.
Tức là từ trước đến nay là họ cố gắng làm những cái gì đó để thể hiện ra bên ngoài.
Còn bây giờ họ muốn sống thật với mình.
Và chính vì khi mà được phát triển đến cái giai đoạn đó.
Thì đương nhiên là nó xảy ra cái quá trình mâu thuẫn ở bên trong.
Vậy thì giữa nam và nữ thì cái sự khủng hoảng có khác nhau không ạ?
Bản thân khi cấu tạo sinh ra thì người phụ nữ đã khác nam giới rồi.
Các hormone về về về phát triển cũng khác nhau.
Cho nên là về cái khủng hoảng ở tuổi trung niên cũng có điểm chung và cũng có điểm khác.
Ví dụ như các anh bắt đầu phát phì ra, bụng bắt đầu to ra.
Và thường là các anh rất là thiếu tự tin về ngoại hình của mình.
Hoặc là các cái hormone nó không được phát triển tốt như là trước đây.
Nó ít dần đi, nó không kích thích được tất cả những cái một số chức năng hoạt động của con người.
Thì các chị cũng vậy.
Ngoại hình thay đổi rồi, sự hấp dẫn của mình không còn.
Mà thường thì đàn ông hay phụ nữ đều quan tâm tới.
Hấp dẫn của mình đối với cả người giới khác.
Phụ nữ thì có một cái đặc điểm mà khác với cả đàn ông.
Đấy là phụ nữ thì luôn luôn lo.
Mình thì thay đổi ngoại hình xấu đi, già nhăn nheo.
Sợ là khi mà mình thay đổi như vậy thì ông chồng cũng rất dễ là đi ra ngoài.
Rất dễ ngoại tình, ngoài kia bao nhiêu cô gái xinh đẹp.
Thế còn với đàn ông có một đặc điểm riêng.
Cái hormone tình dục của họ cũng suy giảm.
Dẫn đến cái khả năng tình dục của một số người cũng suy giảm theo.
Và chính vì vậy họ rất là lo lắng là không đáp ứng được đối với bạn đời.
Thời gian trung bình để con người bước qua cái ngưỡng này khoảng là bao nhiêu lâu ạ?
Đối với nam giới nó có thể xảy ra sớm hơn từ 35.
Còn phụ nữ thì nó khoảng từ 40.
Và nó chỉ xảy ra những năm đầu của thời kỳ trung niên thôi.
Chứ còn nếu mà trải qua giai đoạn từ 40 đến 50 rồi.
Thì từ 50 đến 60 là rất ít bị khủng hoảng nữa.
Tại vì người ta đã đi vào một cái gọi là quỹ đạo chung rồi.
Nhưng mà cũng phải xảy ra mất trong khoảng vài năm, đúng không?
Cũng tùy ngưỡng của mỗi người và tùy cái sự gọi là tính cách của mỗi người nữa.
Bởi vì mỗi người có một cái cách suy nghĩ khác nhau.
Có những người quyết đoán, còn có những người thì do dự.
Có những người thì mất rất là nhiều thời gian đấu tranh.
Vậy theo chị thì tình trạng khủng hoảng tâm lý ở tuổi trung niên.
Diễn ra có phổ biến.
Khủng hoảng giữa đời này là xảy ra với tất cả mọi người.
Ai qua tuổi trung niên thì cũng sẽ dẫn ra cái quá trình gọi là đấu tranh nội tâm như vậy.
Ở nước ta thì mọi người không quan tâm đến, không có để ý đến.
Mặc dù nó xảy ra rất là lộ nhưng mà người ta cũng sẽ che lấp đi.
Và chính vì vậy cho nên là ít người nhắc đến.
Cái khủng hoảng tâm lý tuổi trung niên.
Người Á Đông, đặc biệt là người Việt Nam chúng ta.
Thì thường là giấu kín cảm xúc và ít khi chia sẻ với ai.
Ở phương Tây thì họ dễ cởi mở hơn.
Và họ dễ giao cái trách nhiệm giải quyết các vấn đề tâm lý đó vào người bên ngoài.
Thì đây có phải là cái nguyên nhân để dẫn đến cái tình trạng khủng hoảng tâm lý của người Việt Nam?
Khó giải quyết hơn ở người nước ngoài không ạ?
Thực ra không hẳn là riêng cái tuổi trung niên đâu.
Mà với tất cả về tâm lý nói chung.
Thì người Việt Nam từ trước đến nay vốn đã không để ý đến.
Việc chăm sóc sức khỏe tinh thần.
Còn người phương Tây nói riêng, người nước ngoài.
Thì họ khá quan tâm tới cái việc là chăm sóc sức khỏe tinh thần.
Đối với họ, họ chỉ cần hơi cảm thấy khó chịu thôi.
Có cảm xúc khó chịu thôi là họ đã tìm đến với cả chuyên gia tâm lý rồi.
Còn Việt Nam mình thì chỉ khi nào có bệnh và đến bệnh viện gắp thuốc thôi.
Chứ còn nếu như họ cảm thấy có một cái cảm xúc bất an, bất ổn trong người.
Mặc dù là phát điên lên và cái thời gian là kéo rất là dài.
Nhưng mà họ còn không tìm đến với chuyên gia tâm lý.
Hoặc không tìm cách để mà chị điều trị, xử lý cái cảm xúc đấy.
Nó là thói quen, nó là từ phong tục tập quán từ rất là lâu rồi.
Theo chị, dấu hiệu khủng hoảng tuổi trung niên thường được phân theo những nhóm hay gặp là như thế nào?
Một là trong các cái mối quan hệ hôn nhân gia đình.
Bản thân họ nghĩ là tại sao mình sống được với cái bà này từ trước đến nay bao nhiêu lâu rồi nhỉ?
Và đến cái giai đoạn này và mình phải tìm một cái cuộc sống gia đình khác.
Tìm một luồng gió mới, mình phải đi tìm của lạ, mình phải thế nọ, mình phải thế kia.
Và cái nguy cơ.
Ngoại tình.
Rất là nhiều.
Và thứ hai nữa là mối quan hệ con cái.
Đặc trưng gần đây là mình thấy là có rất rất nhiều các ca phụ huynh đến và than vãn về con.
Họ cảm thấy stress đối với cả con.
Nhưng khi mà tìm hiểu ra thì hoàn toàn là do chính bản thân phụ huynh của chúng ta.
Cũng có một số ít các thân chủ tìm đến đối với cả chúng tôi.
Thì hay chia sẻ về cái việc là họ đang đứng giữa ngã ba đường.
Giữa việc lựa chọn một cái công việc mới hay là họ đi theo cái công việc cũ.
Đã tốt và họ đã làm rất là tốt.
Hoàn thành khá là ổn và nó đang tiến triển.
Nhưng tự nhiên họ cảm thấy như là không còn ý nghĩa đối với họ nữa.
Và họ bắt đầu muốn tìm sang một công việc mới.
Và họ bắt đầu mâu thuẫn nội tâm xảy ra.
Vậy thì theo chị, dấu hiệu để chúng ta nhận biết.
Khi bị rơi vào khủng hoảng tâm lý ở lứa tuổi này là như thế nào ạ?
Một là bạn cảm thấy như là có một cái gì đó nó khác thường so với cả bình thường.
Có nghĩa là bình thường tôi không hay cười hay khóc.
nhưng tự nhiên tôi không có cái gì đó khác thường so với cả bình thường

Bình thường tôi không hay lo lắng đâu.
Nhưng mà hiện tại thì tôi lại rất là hay lo lắng bồn chồn.
Bình thường tôi không hay mất ngủ.
Nhưng bây giờ tôi lại rất là hay là mất ngủ.
Hoặc là tôi cảm thấy như lúc trước thì tôi thấy là tôi rất có ích với cả xã hội.
Tôi có ích với mọi người.
Tôi có giá trị đối với cả mọi người.
Nhưng bây giờ tôi cảm thấy bản thân vô giá trị.
Tôi cảm thấy tự ti.
Tôi cảm thấy như là luôn luôn có lỗi trong tất cả mọi việc xảy ra.
Và trước đây không hề thế.
Xã hội ngày càng phát triển.
Chúng ta cũng không thể phủ nhận vai trò quan trọng của các nhà tâm lý.
Vậy theo chị thì khi mà rơi vào tình trạng đó.
Thì bản thân những người bị khủng hoảng tâm lý.
Họ cần phải tìm đến những chuyên gia như thế nào ạ?
Vì nó diễn ra với tất cả mọi người.
Và ai cũng trải qua.
Cho nên nếu như nó không ảnh hưởng quá nhiều đến cuộc sống của mỗi người.
Bản thân người đó thì mình nghĩ là cứ kệ.
Rồi nó sẽ qua thôi.
Và đây là một cái tin tốt.
Đấy là cái quá trình đó nó diễn ra.
Nó chỉ làm cho người ta trưởng thành hơn thôi.
Chứ ít người bị kiểu như là.
Gọi là đi theo chiều.
Hướng tiêu cực.
Mà thường là qua thời gian đó là họ bứt phá được.
Và họ đưa ra những cái quyết định để tốt hơn cho bản thân họ.
Thế còn lại.
Chỉ cần quan tâm và lo lắng.
Khi mà nó ảnh hưởng đến bản thân họ.
Rất là nhiều.
Nó làm xáo trộn cái cuộc sống của họ.
Và của những người thân xung quanh.
Có nghĩa là tất cả những cái gì nó xảy ra bất thường.
Mà nó kéo dài từ quá 2 tuần trở lên.
Thì tôi nghĩ là.
Là nên tìm đến một chuyên gia.
Hoặc là vào bệnh viện thăm khám.
Đó là có một cái sự cảnh báo.
Về sự thay đổi bên trong.
Về thể lý cũng như là thể.
Về tinh thần của người đó rồi.
Xin cảm ơn những thông tin chị đã chia sẻ.
Với khán giả của chương trình Thông điệp cuộc sống.
Hãy nhớ rằng.
cảm xúc của bạn
Cảm xúc của bạn.
Không phải là mệnh lệnh.
Đừng vì cảm thấy như bạn đang muốn thoát khỏi ngôi nhà.
Công việc hoặc hôn nhân.
Mà có nghĩa bạn phải thực sự làm điều đó.
Những cảm xúc này có thể giải quyết.
Bằng hành động tích cực.
Vì vậy hãy chủ động tìm cách giải quyết.
Và tìm người trợ giúp bạn.
Để thoát khỏi những vấn đề đó.
Qua thời gian.
Cảm xúc sẽ dần nguôi ngoai và thay đổi.
Hãy nhìn vào mặt tích cực.
Không tự ti.
So sánh bản thời kỳ này.
Với những người đang ở lứa tuổi đôi mươi.
Trẻ trung tươi tắn.
Luôn tự tin rằng bạn đang ở độ tuổi trung niên.
Có sự hấp dẫn riêng.
Đó là kinh nghiệm sống phong phú.
Sự tự tin và vẻ đẹp mặn mà.
Mà chỉ có thời gian và sự từng trải.
Mới mang lại được.
Dành thời gian chăm sóc bản thân.
Như tập thể dục hàng ngày.
Quan tâm hơn đến mái tóc và khuôn mặt.
Đi shopping và lựa chọn cho mình.
Những bộ trang phục phù hợp và yêu thích.
Nhen lại ngọn lửa gia đình.
Cuộc sống hôn nhân viên mãn.
Là kết quả của sự cố gắng không ngừng.
Từ cả hai phía.
Thay vì nuối tiếc những kỷ niệm say đắm một thời.
Bạn hãy chủ động tạo ra.
Những câu chuyện lãng mạn mới.
Cho cả hai người.
Như du lịch đến những nơi vợ chồng cùng yêu thích.
Cùng nhau chăm chút con cái.
Bếp núc và tăng cường các hoạt động chung.
Để bồi đắp tình cảm gia đình.
Những hoạt động chung.
Vì lợi ích cộng đồng.
Không chỉ mang lại cho bạn những niềm vui mới.
Những mối quan hệ mới.
Mà còn giúp bạn cảm thấy cuộc sống.
Của mình có ý nghĩa hơn.
Dành thời gian làm những việc.
Đừng sợ rằng bạn quá già để học đàn.
Học vẽ, học ngoại ngữ hay khiêu vũ.
Người ta có thể học mọi thứ.
Ở bất kỳ lứa tuổi nào.
Khi mà người ta học vì sự say mê.
Và niềm vui.
Chứ không phải vì thành tích.
Quý vị và các bạn thân mến.
Khủng hoảng tâm lý ở lứa tuổi trung niên.
Là giai đoạn ai cũng phải trải qua.
Hãy tìm cho mình những cách thông minh nhất.
Để nhẹ nhàng vượt qua nó.
Chúc các bạn thành công!
Chương trình Thông điệp cuộc sống của chúng tôi.
Xin tạm dừng tại đây.
Xin chào và hẹn gặp lại.
quý vị và các bạn trong chương trình lần sau